Cấp nhanh giấy luồng xanh để tạo điều kiện cho hàng hóa được thông thương.
Tránh ủn ứ gây khó khăn cho nông dân và doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu người dân phải có giấy xác nhận theo mẫu thống nhất.
Mới được ưu tiên lưu thông trong thời gian giãn cách xã hội.
Trao sinh kế, cơ hội đổi đời giúp thanh niên đồng bào vươn lên thoát nghèo trong bối cảnh dịch bệnh kéo dài. Kính chào quý vị, vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay. Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 30.
Cho người dân và doanh nghiệp chịu tác động của dịch Covid 19.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái giao Bộ Tài chính chủ trì cùng Bộ Tư pháp và các cơ quan liên quan.
Hoàn thiện đề xuất hỗ trợ theo trình tự thủ tục rút gọn, trình Thủ tướng trước ngày 10 tháng 8.
Để xem xét quyết định.
Lãnh đạo chính phủ lưu ý, gói hỗ trợ mới cần được xây dựng trên cơ sở rà soát.
Đánh giá kỹ các giải pháp hỗ trợ đã thực hiện nhằm điều chỉnh, bổ sung sát thực tế.
Hiệu quả và kịp thời hơn.
Các bộ, cơ quan liên quan có trách nhiệm phối hợp chặt chẽ với Bộ Tài chính để triển khai.
Đảm bảo thời hạn và chất lượng.
Tính đến ngày hôm nay, Hà Nội đã trải qua một tuần thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong tuần đầu tiên thực hiện giãn cách xã hội tại các hệ thống phân phối như siêu thị.
Chợ, cửa hàng tiện lợi thì hàng hóa dồi dào, giá cả hàng hóa thiết yếu tương đối ổn định.
Để chuẩn bị cho việc thực hiện giãn cách một cách hiệu quả nhất, lãnh đạo thành phố và các sở ngành.
Đã lên các phương án nhằm đảm bảo đầy đủ nguồn cung ứng hàng hóa, không bị động trong mọi tình huống.
Bên cạnh đó, phía doanh nghiệp cũng chủ động liên tục làm việc với các nhà cung ứng.
Để lên kế hoạch sản xuất đảm bảo không để tình trạng bị trống trên kệ hàng.
Để chuẩn bị cho việc phòng chống dịch.
Các doanh nghiệp và hệ thống phân phối lớn trên địa bàn đã thực hiện dự trữ hàng hóa theo 5 phương án.
Với phương án dự trữ hàng cao nhất của Sở Công Thương Hà Nội trong thời gian 3 tháng.
Và tăng gấp 3 lần so với tháng bình thường, với tổng giá trị hàng hóa khoảng 194.000 tỷ đồng.
Năm mặt hàng thiết yếu và lượng hàng hóa dự trữ cho chương trình bình ổn thị trường năm 2021 là.
698 tỷ đồng. Thưa quý vị.
Na Giai Đông Triều, một trong những sản phẩm của Quảng Ninh.
Hiện đang bước vào vụ thu hoạch.
Để hỗ trợ bà con nông dân tiêu thụ na.
Thị xã Đông Triều đã tổ chức xét nghiệm covid 19 gộp mẫu cho thương lái.
Cấp logo và tổ chức phân luồng riêng cho các phương tiện vận chuyển vào thu mua na.
Gần một tuần nay, người dân ở vựa na Đông Triều của Quảng Ninh bắt đầu thu hoạch.
Năm nay, thị xã Đông Triều có trên 800 hecta na được trồng tập trung.
Tại các xã Việt Dân, An Sinh, Tân Việt, Bình Khê.
Sản lượng dự kiến đạt 6.500 tấn quả.
Hầu hết na ở đây được trồng và chăm sóc theo tiêu chuẩn VietGAP.
Có chất lượng và mẫu mã đẹp.
Phần lớn thị trường tiêu thụ na truyền thống của Đông Triều như Hà Nội, Hải Dương.
Và một số tỉnh lân cận đang bị ảnh hưởng của dịch bệnh.
Việc di chuyển vào Quảng Ninh ít nhiều gặp khó khăn do các chốt kiểm soát bị tắc nghẽn.
Trong khi đặc thù của na là chín theo thời điểm, khó bảo quản.
Thời gian từ lúc thu hoạch đến người sử dụng chỉ một vài ngày.
Lãnh đạo thị xã Đông Triều đã trực tiếp đi kiểm tra và yêu cầu lực lượng liên ngành.
Tại chốt giao thông huyết mạch vào Đông Triều cần có luồng riêng cho xe thu mua na.
Khi đáp ứng đủ điều kiện về phòng chống dịch bệnh.
Thị xã sẽ thống kê số xe đăng ký thu mua na, đăng ký biển số, cấp logo để nhận diện các xe này.
Đặc biệt từ ngày 21 tháng 7, thị xã Đông Triều bố trí điểm xét nghiệm tập trung SARS-CoV-2.
Mẫu gộp cho tất cả các thương lái đến thu mua na trên địa bàn.
Chính phủ vừa có văn bản tạo thuận lợi cho hoạt động vận chuyển thông thương hàng hóa.
Trong tình hình dịch covid mười chín.
Những phương tiện có giấy nhận diện mã QR code hay còn gọi là giấy luồng xanh.
Khi chở các loại hàng hóa không nằm trong danh mục cấm sản xuất.
Sẽ được lưu thông bình thường qua các chốt kiểm soát dịch mà không bị kiểm tra.
Mọi doanh nghiệp, cá nhân hoạt động vận tải hàng hóa đều có quyền đăng ký cấp giấy nhận diện.
Các tỉnh thành đang khẩn trương giải quyết hồ sơ.
Và cấp giấy nhận diện cho các doanh nghiệp, cá nhân có nhu cầu, ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi.
Mỗi ngày, Phòng Quản lý Vận tải Phương tiện và Người lái, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp nhận và xét duyệt khoảng 100 hồ sơ đăng ký giấy nhận diện.
Để vận chuyển hàng hóa qua các địa phương có dịch covid mười chín.
Đến nay, đã có hơn 780 hồ sơ của các doanh nghiệp, cá nhân trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Đã được cấp giấy nhận diện.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi còn hỗ trợ xét duyệt.
Cho 1.500 hồ sơ của các địa phương có số lượng đăng ký đông bị ùn tắc.
Do Tổng cục Đường bộ chuyển đến.
Việc đăng ký và xét duyệt hồ sơ cấp mã QR đều hoàn toàn trực tuyến qua địa chỉ.
Luồng xanh drvn gov vn của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thủ tục đơn giản, nhanh chóng.
Sau khi đăng nhập vào các đơn vị kê khai đầy đủ các thông tin theo quy định.
Đặc biệt là tài xế phải được xét nghiệm test nhanh hoặc là xét PCR trong vòng thời gian 72 giờ và nộp gửi đơn cho đơn vị.
Nơi mà đơn vị cấp đăng ký xe, sau đó thì sẽ được trả kết quả trong vòng hơn 4 giờ.
Sau khi đăng ký thành công và được cấp mã QR, các phương tiện có giấy nhận diện được phép lưu thông.
Qua các chốt kiểm soát dịch ở khu vực đang phong tỏa, giãn cách hoặc khu vực đang thực hiện chỉ thị 16.
Mà không phải bị dừng kiểm tra.
Tuy nhiên, phương tiện vận tải hàng hóa phải lưu thông đúng luồng, tuyến mà mình đăng ký trong hồ sơ.
Tài xế và người đi trên xe cũng phải chấp hành đúng các quy định phòng chống dịch COVID-19. Theo dõi sát cái thông tin tiếp nhận trên phần mềm để khi nào.
Mà có cái đề nghị của doanh nghiệp thì mình phải khẩn trương.

Đến 2 tiếng để đảm bảo vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa duy trì sản xuất, phát triển kinh tế.
Ngày 29 tháng 7, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành văn bản hỏa tốc số 2434 UBNDKT.
Gửi các đơn vị về việc thống nhất mẫu giấy tờ sử dụng cho một số đối tượng.
Đủ điều kiện lưu thông trên địa bàn thành phố trong thời gian giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, theo ghi nhận, vào sáng hôm nay có những trường hợp ra đường xuất trình giấy lưu thông.
không theo mẫu chung hoặc thậm chí không theo mẫu chung
Có những trường hợp không có giấy xác nhận, phản ánh của phóng viên thời sự.
Sáng thứ Bảy, tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, người dân ra đường vẫn khá đông.
Tại chốt cầu vượt ngã tư Sở, lực lượng chức năng của Công an quận Thanh Xuân.
Đều dừng các phương tiện để kiểm tra.
Phần lớn người dân ra đường đều mang theo giấy xác nhận chuẩn mẫu của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội. Mẫu cũ là do tự công ty cấp, chưa có giấy xác nhận của địa phương ấy, nên.
Cũng hơi khó việc lưu thông một số chốt kiểm dịch.
Khi có giấy mới thì từ nhà em đến công ty đi đường thuận lợi.
Người ta cũng thông qua cho dễ dàng thuận lợi di chuyển đến công ty hơn.
Bên cạnh đó, có trường hợp mang theo giấy nhưng là mẫu cũ.
Nên lực lượng chức năng cũng tăng cường nhắc nhở, tuyên truyền như thế này.
dùng lại giao nhân cầu công nghiệp này hiện tại vẫn chưa xuẩn như mẫu của ubnd tp ban hành

Chị hoàn thiện lại cái giấy tờ này để đi đường cho đúng quy định nhá.
Cơ quan em đã chuẩn bị từ hôm qua rồi.
Bây giờ phải đợi tất cả mọi người cùng gom lại để rồi cho tổng giám đốc ký.
Cho nên là bây giờ bọn em vẫn chưa có được.
Trong quá trình thực tế chúng tôi thực hiện nhiệm vụ.
Thì việc các đơn vị cơ quan và các doanh nghiệp có rất nhiều mẫu và giấy tờ xác nhận.
Đi lại cũng như là xác nhận công tác của các đơn vị khác nhau.
Trong việc nắm bắt thông tin và xác nhận con người đó có đi làm và công việc thật hay không.
Đều rất khó khăn.
Nhưng khi Ủy ban thành phố và sở đưa ra mẫu chung.
Thì việc đó đã thuận tiện hơn cái việc kiểm tra và xác định được đơn vị.
Con người và lý do đi lại.
Giúp cho việc kiểm soát và việc đi lại của người dân dễ hơn trong thời điểm giãn cách toàn thành phố.
Còn tại chốt cầu vượt Thái Hà.
Trường hợp này ra đường nhưng chỉ có chứng minh thư và giấy xét nghiệm COVID.
Không có giấy xác nhận chuẩn kèm theo.
Khi được công an nhắc nhở.
Người này đưa ra lý do của mình. Từ ngày 29 tháng 7 thì là Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quy định một mẫu công văn chuẩn, khi mà xác minh là anh đi ra đường phải theo cái mẫu đấy. Cái mẫu đấy thì tôi có ký cho một số cán bộ ở công ty của tôi.
đưa ra lý do của mình
Người dân ra đường hãy thực sự có việc và phải có đúng, đủ giấy tờ xác nhận.
Lực lượng chức năng luôn tạo điều kiện thuận lợi.
Để các tổ chức cá nhân thuộc các đối tượng được cấp giấy tham gia đi đường thuận lợi.
Đồng thời kiểm tra, giám sát, tuyên truyền nhắc nhở.
Và sẽ xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nếu có theo quy định.
Một vụ mua bán kit test nhanh COVID-19 không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên phát hiện làm rõ.
Qua công tác nắm tình hình trên lĩnh vực thương mại y tế.
Chiều ngày 29 tháng 7.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế, chức vụ, công an thành phố Tuy Hòa phối hợp với công an phường Phú Lâm.
Phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thị Xuân Hương, khu phố 1, phường Phú Lâm.
Đang có hoạt động kinh doanh 5 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Thị Xuân Hương không cung cấp được các loại giấy tờ.
Chứng nhận đăng ký kinh doanh, chứng nhận đủ điều kiện mua bán trang thiết bị y tế.
Do cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp.
Toàn bộ hàng hóa không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện công an thành phố Tuy Hòa đã tạm giữ 50 bộ kit test nhanh nói trên.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại An Giang, trưa nay ngày 31 tháng 7, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu của tỉnh.
Thuộc tổ Châu Đốc cho biết vừa phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển hàng lậu.
Trên khu vực biên giới, thu giữ 4.500 bao thuốc lá lậu và một chiếc xuồng.
Vào khoảng 4 giờ 45 phút sáng nay, trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên biên giới.
Khi đến mương thốt nốt thuộc khóm Vĩnh Chánh 3, phường Vĩnh Ngươn.
Thành phố Châu Đốc, tổ công tác liên ngành phát hiện một nhóm đối tượng đang vận chuyển.
Các bọc hàng hóa từ trên bờ xuống xuồng.
Nghi vấn hàng hóa nhập lậu, tổ công tác liền tiếp cận để kiểm tra.
Vừa phát hiện tổ công tác, lợi dụng trời tối, các đối tượng liền bỏ lại phương tiện.
Cùng tang vật chạy về bên kia biên giới.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong bọc ni lông màu đen đối tượng bỏ lại.
Có chứa 4.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero, Jet và Nelson.
Sau đó phương tiện cùng tang vật được bàn giao cho đội cảnh sát kinh tế công an.
Thành phố Châu Đốc tiếp tục điều tra, xác minh và xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp và kéo dài triền miên như hiện nay.
Việc giúp đỡ và tạo sinh kế cho thanh niên nói chung, trong đó có thanh niên.
Đồng bào dân tộc thiểu số là một hoạt động hết sức có ý nghĩa thiết thực.
Đây cũng là mô hình được Thành đoàn Đà Nẵng duy trì thường xuyên qua từng năm.
Nhằm mở hướng thoát nghèo, vươn lên phát triển kinh tế cho đoàn viên thanh niên dân tộc thiểu số.
Anh Trần Văn Thọ là một trong số thanh niên đồng bào dân tộc Cơ Tu tại xã miền núi thành phố Đà Nẵng.
Thời điểm dịch bệnh chưa bùng phát, anh Thọ có công việc ổn định tại một khu công nghiệp.
Và làm thời vụ tại khu du lịch ở xã.
Dịch bệnh kéo dài, anh Thọ cùng nhiều thanh niên trong xã phải sống dựa vào rừng.
Đời sống bấp bênh.
Nay được thành đoàn hỗ trợ con giống, vật nuôi làm kế sinh nhai, phát triển kinh tế.
Anh rất vui và phấn khởi. Đây là lần đầu tiên bên đoàn của anh chị hỗ trợ cho em. Nói chung là em cũng cố gắng chăm sóc cho nó tốt để phát triển cái kinh tế của mình. Gia đình cũng rất chi là vui và phấn khởi.
Đây cũng động lực, đây cũng góp phần động lực cho gia đình phát triển về kinh tế. Cũng mong rằng sau này cũng bên đoàn cơ sở cố gắng sẽ tiếp sức rồi giúp đỡ những thanh niên còn gặp nhiều khó khăn trên địa bàn của xã nữa.
Từ kinh nghiệm sẵn có, ngoài hỗ trợ giống cây trồng vật nuôi, tạo điều kiện cho thanh niên khởi nghiệp.
Thành đoàn Đà Nẵng còn hỗ trợ hướng dẫn về mặt kỹ thuật cách chăm sóc con giống sao cho đạt năng suất.
Sau 2 năm duy trì hoạt động, hàng trăm con giống đã được trao lần lượt cho thanh niên đồng bào Cơ Tu.
Đây cũng là một mô hình hướng đến thực hiện phương châm đề cao tinh thần tương thân tương ái, hỗ trợ lẫn nhau.
Cùng vượt qua khó khăn do đại dịch.
Từ khi có cái hỗ trợ vật nuôi này, nói chung là cũng có một cái gì đó không lớn nhưng mà cũng đỡ một cái phần nào đó cho thanh niên thuộc dạng nghèo để mà là lấy cái đó để mà làm kinh tế trang trải cuộc sống sau này. Đối tượng được quan tâm lần này thì đó là những cái thanh niên là đồng bào dân tộc thiểu số tại.
thanh đoàn đà nẵng còn hỗ trợ giống cây trồng hướng dẫn về mặt kỹ thuật cách chăm sóc con giống sao cho đạt năng suất